Sau khi lệnh phong tỏa kết thúc, các nhân viên y tế được trở về với người thân sau nhiều ngày cách ly.
Một nhân viên y tế live stream không khí hân hoan khi lệnh cấm được gỡ bỏ.
Bộ Y tế yêu cầu Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức tiếp tục triển khai các biện pháp phòng chống dịch.
Bảo đảm công tác khám chữa bệnh an toàn.
Ngoài ra bệnh viện lập kế hoạch thông báo hết dịch và kế hoạch đón người bệnh theo phương án.
Bệnh viện hoạt động tách đôi.
Có vùng đệm, vùng sạch, khử khuẩn lại các khu vực trong khuôn viên để trước khi quay trở lại làm việc.
Ngày tiếp nhận người bệnh mới, đồng thời tháo gỡ chốt phong tỏa đối với tầng 7 và tầng 8 nhà D.
Mới đây, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương cho biết, tỉnh này có thêm 4 ca mắc COVID-19 mới.
Ở khu dân cư nội, phường Tân Dân, Chí Linh.
Đáng chú ý, có 4 ca mắc COVID-19 mới trong cùng một gia đình ở khu dân cư nội.
Phường Tân Dân, tp Chí Linh, đều là người về từ tp Hcm.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương ghi nhận 4 ca mắc này đều là người một nhà.
Bao gồm các bệnh nhân có mã số từ 861245 đến 861248. Đó là chị NTTD, sinh năm 1990.
Các cháu NHV sinh năm 2007, DTA sinh năm 2014 và VQC sinh năm 2015.
Tại tp hcm, những người này đều về từ phường Tân Hưng Thuận, quận 12.
Ngày bảy tháng 10, cả nhà thuê xe ô tô riêng 7 chỗ từ miền trong về phường Tân Dân.
Cả gia đình khi khai báo y tế tại chốt cầu Yên Lệnh, Hưng Yên.
Thì được xe của trung tâm y tế tp Chí Linh trở về nhà để được cách ly tại nhà.
Có sự giám sát nghiêm ngặt của tổ covid cộng đồng.
Theo báo Hải Dương, ngày chín tháng 10, Trung tâm Y tế tp Chí Linh lấy mẫu xét nghiệm SARS cov hai.
Lần một theo đường kế hoạch thì cho kết quả âm tính.
Tuy nhiên, ở lần lấy mẫu xét nghiệm định kỳ lần thứ hai vào ngày mười năm tháng.
Thì có kết quả nghi dương tính.
Đến tối 16 tháng 10, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Hải Dương chính thức có kết quả khẳng định.
Cả bốn người dương tính với SARS cov hai.
Trong một diễn biến khác, toàn tỉnh Hải Dương hiện chỉ có 18 ca mắc, điều trị.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tỉnh, 206 F1 cách ly tập trung và 2.041 F2 cách ly.
Tại nhà và nơi lưu trú.
Sau khi nhiều tỉnh thành nới lỏng giãn cách, lãnh đạo CDC Hà Nội yêu cầu.
Những trường hợp trở về từ các địa phương có dịch covid mười chín.
Cần phải được coi như người nhập cảnh và phải quản lý, giám sát thật chặt chẽ.
Tránh để lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Theo thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật CDC Hà Nội.
Tính đến 18 h ngày 17 tháng 10, trên địa bàn thành phố đã ghi nhận 17 ca mắc covid mười chín.
Là những người trở về từ các tỉnh thành phố có dịch.
Trong đó riêng ngày 17 tháng 10 ghi nhận 5 ca mắc covid mười chín trở về từ tp hcm.
Đồng Nai, Bình Dương.
Điều đáng nói, trong số 17 ca mắc covid mười chín trở về từ các địa phương có dịch.
Đã có trường hợp không tuân thủ biện pháp phòng chống dịch của ngành y tế.
Như trường hợp chị NTDV, nữ, sinh năm 1994, thường trú tại xã Kim Lan, huyện Gia Lâm, Hà Nội.
Đang ở cùng bạn tại số 8 phố Đỉnh Ngang, phường Cửa Nam, quận Hoàn Kiếm.
Từ ngày 11 đến ngày 12 tháng 10, chị V đã đi ô tô chung từ tp hcm về Hà Nội.
Sau khi về Hà Nội, chị V về số 8 Đình Ngang, rồi tiếp tục đi đến nhiều nơi trên địa bàn thành phố.
Thậm chí làm móng, tóc ở một cửa hàng tại Hai Bà Trưng và tiếp xúc với nhiều người.
Đến 23 h ngày 15 tháng 10, khi nhận được thông tin hai vợ chồng ở Cát Linh, Đống Đa.
đi cùng ô tô từ tp hcm ra Hà Nội có kết quả xét nghiệm dương tính với sars cov hai.
Chị V làm test nhanh cho kết quả dương tính.
Theo đó, bệnh nhân này về từ tp hcm, trên ô tô có 24 người.
Trong đó, ngoài cô gái này đã có một số người mắc covid mười chín.
Kết quả điều tra truy vết đã có 9 trường hợp F1, trong đó có 5 F1 tại phố Đình Ngang.
F1 tại phố Hàng Bông và 2 F1 tại quận Thanh Xuân.
Và quận Long Biên.
Hiện tại, Ubnd phường Cửa Nam đã tạm thời phong tỏa phố Đình Ngang.
Và phối hợp với trung tâm y tế quận lấy 119 mẫu xét nghiệm rt pcr.
Gồm các trường hợp F1 và người dân trong khu vực tạm thời phong tỏa, gửi CDC Hà Nội.
Trường hợp bệnh nhân F đã được đưa đi điều trị tại bệnh viện giã chiến quận Hoàng Mai.
Các F1 cũng đã được đưa đi cách ly tập trung và thực hiện cách ly tại nhà với các F2.
Quận cũng đã phun khử khuẩn môi trường tại những khu vực có liên quan.
Từ trường hợp này, lãnh đạo Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm nêu rõ.
Theo hướng dẫn của ngành y tế, người về từ tp hcm chỉ thực hiện theo dõi sức khỏe tại nhà.
Nên đòi hỏi phải có ý thức tự giác rất cao trong việc bảo vệ sức khỏe bản thân và cộng đồng.
Không để dịch bệnh lây lan.
Nếu phát hiện trường hợp vi phạm, ubnd xã, phường, thị trấn sẽ xử phạt theo quy định.
Nếu nơi nào để lây lan dịch bệnh ra cộng đồng, địa phương và người đó phải chịu trách nhiệm.
Liên quan đến việc phòng chống dịch tại địa phương, ông Phan Văn Mãi.
Chủ tịch UBND tp Hcm cùng đoàn công tác đã làm việc với lãnh đạo tỉnh Sóc Trăng.
Xoay quanh việc chia sẻ kinh nghiệm, hỗ trợ cho địa phương các biện pháp phòng chống dịch COVID-19.
Tại buổi làm việc, đoàn công tác lãnh đạo Ủy ban nhân dân tp Hcm đã chia sẻ nhiều kinh nghiệm.
Cho công tác cách ly, điều trị và sử dụng hiệu quả nhất các thiết bị cho việc điều trị f.
Nhân dịp này, Sóc Trăng đề nghị tp hcm quan tâm hỗ trợ về nhân lực.
Trang thiết bị y tế và hỗ trợ vaccine cho địa phương chống dịch.
Về trang thiết bị và vật tư y tế, Sóc Trăng cần 30 máy thở oxy HFNC.
Bình oxy loại mười lít dùng tại trạm y tế, 500 giường bệnh nhân, 4 túi thuốc kháng viêm.
Kháng đông loại B, 100.000 khẩu trang N95, 100.000 bộ đồ bảo hộ, 200.000 đôi găng tay y tế.
Sóc Trăng cũng cần hỗ trợ vaccine để tiêm cho người dân về từ vùng dịch.
và các loại vaccine khác để tiêm cho người dân.
Phát biểu tại buổi làm việc, ông Phan Văn Mãi cho biết.
Thành phố đã làm việc với các hiệp hội doanh nghiệp để nắm bắt nhu cầu tuyển lao động mới.
Hoặc kêu gọi lại những lao động cũ.
Khi lao động Sóc Trăng muốn trở lại tp hcm làm việc sẽ nhận được nhiều hỗ trợ.
Đồng thời tp hcm sẽ hỗ trợ nhân lực gồm y bác sĩ, điều dưỡng, trang thiết bị y tế.
Phối hợp với Sở Y tế Sóc Trăng chuyên môn cho công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Ông Trần Văn Lâu, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng nhìn nhận.
Năng lực y tế của tỉnh vẫn còn rất nhiều hạn chế.
Sự hỗ trợ của tp hcm trong thời điểm này là rất đáng quý.
Tỉnh sẽ cố gắng dập dịch sớm để người dân khi muốn về tp hcm làm việc.
Sẽ có sức khỏe bảo đảm tốt nhất.
Dịp này, thay mặt Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thành phố Hồ Chí Minh.
Ông Phan Văn Mãi đã trao 3 tỷ đồng và các trang thiết bị hỗ trợ Sóc Trăng phòng chống dịch.
Bí thư Tỉnh ủy Sóc Trăng ông Lâm Văn Mẫn gửi lời cảm ơn chân thành.
Đến lãnh đạo tp hcm về những hỗ trợ chia sẻ với tỉnh trong công tác phòng chống điều trị dịch.
Theo báo cáo của Sở Y tế Sóc Trăng, tính đến ngày 16 tháng 10.
Sóc Trăng có 3 338 ca mắc covid mười chín, trong đó có 1 331 ca điều trị khỏi và cho xuất viện.
Sóc Trăng đã tiếp nhận trên 43 người tự phát về từ các tỉnh thành phố.
Trong đó cách ly tập trung gần 16 người, hơn 27 người cách ly tại nhà.
Dù số ca nhiễm ncov.
Trên toàn quốc đã giảm dần, tỷ lệ này tại một số địa phương thuộc đồng bằng sông Cửu Long.
Hay Tây Nguyên lại tăng nhanh, mang tới nỗi lo ngại về đợt dịch tiếp theo.
Thời gian qua, Việt Nam đã ghi nhận những dấu hiệu đáng mừng khi lượng người nhiễm ncov trong nước.
và số ca tử vong có xu hướng giảm dần.
Dựa trên tình hình đó, Ban chỉ đạo quốc gia và chính phủ đã thống nhất ban hành nghị quyết 128.
Quy định tạm thời về thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch bệnh.
Mặc dù vậy, một trong những dấu hiệu đáng lo ngại là số ca nhiễm tăng cao trong thời gian ngắn vừa qua.
Tại các tỉnh thành phố thuộc khu vực đồng bằng sông Cửu Long như Sóc Trăng, An Giang, Tiền Giang, Bình Thuận, Tây Ninh.
Các chuyên gia y tế cũng đánh giá nguy cơ dịch bùng phát trở lại là vẫn còn.
Do đó các địa phương sẽ phải luôn cảnh giác và thực hiện biện pháp phòng chống dịch quyết liệt.
Nhất là khi tỷ lệ người dân được tiêm đủ hai mũi vaccine còn thấp.
Theo Phó giáo sư Tiến sĩ Trần Đắc Phu, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng, Bộ Y tế khẳng định.
Nguy cơ dịch covid mười chín bùng phát vẫn cao và rất khó lường.
Tuy nhiên, việc bùng dịch còn phụ thuộc vào nhiều khả năng đáp ứng của địa phương.
Vị chuyên gia này cho rằng các ổ dịch vẫn có thể xuất hiện rải rác trên nhiều địa phương.
Tương tự Hà Nam hay các tỉnh miền Tây trong thời gian qua.
Nếu tình huống tương tự xảy ra, các địa phương sẽ phải phong tỏa hẹp và gọn.
Để không ảnh hưởng tới kinh tế cũng như an sinh xã hội của người dân.
Đồng quan điểm, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược Tp hcm cho rằng.
Những nơi chưa bùng phát dịch và tỷ lệ tiêm chủng vaccine còn thấp.
Vẫn sẽ có nguy cơ bùng phát làn sóng lây nhiễm SARS-CoV-2 tiếp theo.
Tuy nhiên, ông dự báo sự gia tăng ca nhiễm sẽ không quá lớn.
Dịch bệnh COVID-19 tại nhiều địa phương cơ bản được kiểm soát.
Hôm nay, một số tỉnh thành trên cả nước đón học sinh trở lại trường.
Có địa phương đang chuẩn bị điều kiện sẵn sàng để học sinh đi học trực tiếp vào đầu tháng 11.
Thành phố Đà Nẵng thống nhất tổ chức cho học sinh phổ thông trên địa bàn xã Hòa Bắc.
Huyện Hòa Vang đi học từ ngày 18 tháng 10.
Và học sinh lớp 12 của trường Trung học phổ thông chuyên Lê Quý Đôn đi học từ ngày 25 tháng 10.
Đối với các trường ở các quận huyện khác, cơ bản sẽ đi học lại từ mùng 1 tháng 11.
Để chuẩn bị cho việc đi học trở lại của học sinh.
Nhiều trường học tại Đà Nẵng trước đây được huy động để làm khu cách ly y tế.
Đã được bàn giao lại cho nhà trường.
Các trường học đã vệ sinh bàn ghế, lớp học, sẵn sàng cho việc dạy và học trực tiếp trở lại.
Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Tiền Giang dự kiến đón học sinh trở lại trường học tập trực tiếp như sau.
Lớp 9 và lớp 12 đi học từ ngày 18 tháng 10.
Lớp 6, lớp 10 từ ngày 25 tháng 10.
Lớp 1, lớp 2 và lớp 5 từ ngày 1 tháng mười một.
Các khối lớp còn lại của giáo dục phổ thông, giáo dục thường xuyên.
Tiếp tục học trực tuyến đến khi tình hình dịch covid mười chín được kiểm soát.
và đảm bảo an toàn cho giáo viên và học sinh.
Tỉnh Khánh Hòa tổ chức dạy và học trực tiếp kể từ ngày 18 tháng 10.
Cho cấp trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Tại các cơ sở giáo dục thuộc địa bàn các huyện Vạn Ninh, Diên Khánh và thành phố Cam Ranh.
Đối với các cơ sở giáo dục thuộc địa bàn huyện Cam Lâm và thị xã Ninh Hòa.
Tổ chức dạy và học trực tiếp kể từ ngày 18 tháng mười.
Cho các khối lớp cấp trung học cơ sở và trung học phổ thông.
Đối với các trường học khi đánh giá nguy cơ chưa an toàn.
Sở Giáo dục và Đào tạo xem xét cho phép học trực tuyến.
Đối với các cơ sở giáo dục thuộc địa bàn thành phố Nha Trang.
Tiếp tục triển khai dạy học trực tuyến đến hết ngày 24 tháng mười theo hướng dẫn.
Đồng Nai, Bình Dương, Bạc Liêu dự kiến cho học sinh trở lại trường học từ mùng 1 tháng mười một.
Trong thời gian này, ngành giáo dục sẽ dọn dẹp, vệ sinh khử khuẩn lớp.
Để đón học sinh đi học trở lại.
Nếu tình hình dịch còn diễn biến phức tạp thì sẽ tính toán lại.
Ubnd tp hcm vừa chấp thuận cho Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ.
Tổ chức thí điểm dạy học trực tiếp đối với một số khối lớp thuộc trường tiểu học Thạch An.
Và trường trung học cơ sở trung học phổ thông Thạnh An nằm trên địa bàn xã đảo Thạnh An.
Trước đó, Ủy ban nhân dân huyện Cần Giờ đề xuất thí điểm dạy học trực tiếp từ ngày 20 tháng 10.
Với 250 học sinh ở các khối lớp 1, 2, 6, 9 và 12 tại các trường học trên xã đảo Thạnh An.
Theo ông Nguyễn Văn Hiếu, Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo tp hcm.
Những trường thực hiện thí điểm mở cửa đầu tiên cần hết sức thận trọng, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Hiện tại các trường cần căn cứ theo bộ tiêu chí an toàn trường học do Sở Giáo dục và Đào tạo tham mưu.
Ủy ban nhân dân tp hcm để đối chiếu, giả soát, đồng thời xây dựng tổ covid mười chín cộng đồng trong nhà trường.
Đảm bảo thực hiện nghiêm quy tắc 5K trong sân trường nếu trường học được phép hoạt động trực tiếp trước học kỳ một.
Thủ đô Hà Nội ngày 15 tháng 10, Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội có thông báo.
Các trường tiếp tục thực hiện việc dạy và học bằng hình thức trực tuyến cho đến khi có thông báo mới.
Các đơn vị trường học tiếp tục chuẩn bị các điều kiện để sẵn sàng đón học sinh quay trở lại trường học tập khi điều kiện cho phép.
Chủ động phối hợp với cơ quan y tế địa phương để hoàn thành việc tiêm vaccine phòng chống covid mười chín.
Cho 100% cán bộ, giáo viên, nhân viên, có phương án chuẩn bị tổ chức tiêm vaccine cho học sinh trong độ tuổi.
Khi có hướng dẫn và phân.
Gia vaccine của cơ quan y tế. Mưa lớn kéo dài, mưa nước sông lên nhanh, gây ngập lụt nhiều nơi tại tỉnh Quảng Bình.
Trong đêm, người dân huyện Lệ Thủy di rời tài sản, phương tiện đến nơi cao giáo để chạy lũ khi nước sông Kiến Giang đang lên nhanh.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với giải hội tụ nhiệt đới có trục qua Trung Trung Bộ.
Nối với vùng áp thấp trên khu vực giữa Biển Đông, nên từ sáng 16 tháng 10, một số nơi ở Quảng Bình.
Lượng mưa lớn khiến giao thông bị chia cắt.
Mực nước sông Kiến Giang lên nhanh, nhiều tuyến đường ngập nặng tại thị trấn Kiến Giang, huyện Lệ Thủy.
Nhiều ngôi nhà ở huyện Lệ Thủy nước mấp mé tới hiên nhà, sợ nước lũ lên nhanh trong đêm.
Để đảm bảo an toàn về tính mạng và tài sản cho người dân, nhiều gia đình chủ động đưa đồ đạc lên cao.
Đặc biệt các nhu yếu phẩm, lương thực được bảo đảm ở nơi an toàn, đề phòng lũ lớn, ngâm nhiều ngày, chia cắt cổ lập.
Một tàu chở hàng với 20 thuyền viên trên tàu đang bị mắc cạn, cách bờ biển Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị khoảng 2 km.
Trong điều kiện mưa to gió lớn, Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đang tìm cách hỗ trợ, bảo vệ tàu và thuyền viên được an toàn.
Tàu hàng bị mắc cạn là Glory Futai của Hồng Kông, Trung Quốc.
Trên tàu có 20 thuyền viên, gồm 8 người Hồng Kông Trung Quốc và 12 người Việt Nam do ông You Wuyang, 50 tuổi, quốc tịch Hồng Kông Trung Quốc làm thuyền trưởng.
Khi tàu đang neo đậu cách phao số cảng Cửa Việt.
Tỉnh Quảng Trị khoảng 3 hải lý để chờ nhập 26 tấn cát của công ty Vico Quảng Trị xuất sang Hàn Quốc.
Thì gặp sóng to gió lớn, đánh giạt về bờ nam của cảng Cửa Việt và mắc cạn cách bờ 2 km.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị đã chỉ đạo đồn biên phòng cửa khẩu cảng Cửa Việt phối hợp với Cảng vụ Hàng hải tỉnh Quảng Trị.
Khảo sát, phối hợp cùng thuyền trường kiểm tra, lên phương án ứng cứu.
Do tàu hàng mắc cạn có trọng lượng lớn, trang thiết bị trên tàu hiện đại, khi hoạt động trên biển có thể chịu được sóng biển cấp 11.
Do đó thuyền trưởng đề nghị sẽ neo đậu tại vị trí mắc cạn, chờ lặng gió bớt mưa sẽ tính phương án di chuyển tàu ra khỏi vị trí mắc cạn.
Cơ quan chức năng tỉnh Quảng Trị đề nghị thuyền trưởng viết cam kết đảm bảo tuyệt đối an toàn cho phương tiện và các thuyền viên trên tàu.
Không di chuyển người ra khỏi tàu khi sóng to gió lớn.
Đại tá Lê Văn Phương, chỉ huy trưởng Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị cho biết.
Các thuyền viên vẫn an toàn, không có vấn đề gì xảy ra. Trên tàu vẫn có điện, máy phát điện, nước, lương thực, thực phẩm đầy đủ.
Hiện nay sóng gió to, không có tàu nào ra cứu được. Hiện chúng tôi đang theo dõi tình hình, phải chờ bớt gió mới cứu tàu khỏi mắc cạn.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin trưa của chúng tôi ngày hôm nay.
Những thông tin mới nhất liên quan đến đời sống, dịch bệnh COVID-19 sẽ được báo Sức khỏe và Đời sống liên tục cập nhật.
Để không bỏ lỡ những thông tin hấp dẫn, mời quý vị đừng quên like, share và subscribe, bấm chuông để theo dõi.
Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.